Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất về đợt bão đang chuẩn bị đổ bộ vào nước ta.
Cùng với những cảnh báo và tình hình chống bão tại các điểm nóng trên cả nước.
Thưa quý vị, dự báo đêm 11 tháng 10 đến rạng sáng 12 tháng 10, bão Kompasu sẽ đi vào Biển Đông.
trở thành cơn bão số 8 trên Biển Đông vào năm hai nghìn hai mươi.
Ông Mai Văn Khiêm, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Dự báo vào đêm 11 tháng 10 đến dạng sáng 12 tháng 10, bão Kompasu sẽ đi vào Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 8 trên Biển Đông vào năm 2021.
Theo ông Khiêm, bão Kompasu di chuyển tốc độ khá nhanh, khoảng từ 20 đến 25 km trên giờ.
Cường độ bão khi vào Biển Đông trước khi vượt qua khu vực quần đảo Hoàng Sa sẽ ở cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Sau khi vượt qua quần đảo Hoàng Sa, do tác động bởi không khí lạnh.
Cường độ bão Kompasu có xu hướng suy giảm và đi sâu vào bên trong.
Cường độ bão tiếp tục giảm thêm 2 đến 3 cấp.
Khi đi vào gần bờ biển đất liền, dự báo cường độ bão Kompasu sẽ ở cấp 9.
Hướng di chuyển của cơn bão này được dự báo đi vào khu vực giữa Bắc Bộ và chếch xuống khu vực Trung Trung Bộ.
Đây là dự xa, còn dự báo tin cậy hơn sẽ là từ 24 đến 48 tiếng, ông Khiêm cho biết.
Còn theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 13 h ngày mười tháng 10.
Vị trí tâm bão Kompasu ở khoảng 17,5 độ Vĩ Bắc, 128,1 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh hơn theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km và mạnh thêm.
Đến mười ba h ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,1 độ vĩ Bắc, 123,5 độ kinh đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 160 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, từ 75 đến 100 km trên giờ, giật cấp 12.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 25 km, tiếp tục mạnh thêm và đi vào Biển Đông.
Đến mười ba h ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 19,1 độ vĩ Bắc, 117,8 độ kinh đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 730 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11.
km trên giờ, giật cấp mười ba.
Do ảnh hưởng của bão, từ đêm nay, mùng 10 tháng 10, ở vùng biển phía đông.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9.
sau tăng lên cấp mười, cấp 11, giật cấp mười ba.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông, khu vực Bắc Biển Đông, cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 25 km. Đến 13 h ngày 13 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 111,8 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 280 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11.
Từ 90 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Trong 72 đến 120 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng 20 hai mươi năm km, cường độ bão có xu hướng giảm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 11 giờ trưa nay.
Bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 10 giờ ngày mười tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,6 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông, ngay trên vùng biển phía nam Quảng Ninh, cách Hải Phòng khoảng 100 km.
Cách Nam Định khoảng 150 km, cách Thanh Hóa khoảng 260 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8, khoảng 100 km trên giờ.
Tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Đến 22 giờ ngày mười tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 20,0 độ vĩ Bắc.

Cường độ áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 8.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh sẽ gây mưa to đến rất to.
Cho khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Lượng mưa có nơi lên tới 250 mm.
Về cơn bão số 8, bão Kompasu đang hoạt động ở gần Biển Đông.
Lúc 11 giờ trưa nay, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã phát bản tin đầu tiên về cơn bão này.
Dự báo vào khoảng đêm 11 tháng 10, sáng ngày 12 tháng 10, bão sẽ đi vào Biển Đông.
Đây là cơn bão mạnh, di chuyển nhanh, khu vực ảnh hưởng rộng.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức cuộc họp ứng phó với bão số 7.
và tổ hợp thiên tai phức tạp, đặc biệt là cơn bão Kompasu.
Dự kiến là cơn bão số 8 trong những ngày tới.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, Đại tá Nguyễn Hồng Nguyên, đại diện Bộ Công an cho biết.
Đến thời điểm này có hơn 2 điểm sung yếu về trật tự an toàn giao thông.
Đã được hơn 3 cán bộ chiến sĩ và hơn 8 phương tiện dẫn giải, cứu hộ.
đã trực chiến sẵn trên tuyến đồng bằng, miền núi.
Về tình hình di dân từ các tỉnh phía Nam ra Bắc, Đại tá Nguyên cho biết.
Từ ngày năm tháng mười trở lại đây, theo báo cáo của các đơn vị nghiệp vụ của bộ.
Có hơn 26 người dân, chủ yếu là lực lượng lao động ở các tỉnh phía Nam.
di chuyển dọc hai bên tuyến đường Trường Sơn và quốc lộ 1A và hiện vẫn đang trong quá trình di chuyển.
Tinh thần là vẫn còn tiếp tục.
Hiện nay, số lao động này tiếp cận truyền thông, giải trí còn hạn chế.
Cá biệt là không tiếp cận được, Đại tá Nguyên nói.
Đại diện Bộ Công an tiếp tục thông tin.
12 giờ đêm qua đã yêu cầu giám đốc công an Hà Nam sẽ dừng toàn bộ di chuyển của người dân.
Kể cả phương tiện xe máy và đi bộ.
Lực lượng công an đã chủ động báo cáo chính ủy cho sử dụng một số nhà văn hóa.
Chỉ tính riêng ở địa bàn tỉnh Hà Nam, từ ngày năm đến ngày mười tháng mười.
Đi qua địa bàn Hà Nam trên tuyến quốc lộ 1 có 49 đoàn, trong đó có 95 ô tô, hơn 2.000 xe máy.
Tổng số người dân thống kê được qua mã quét qr thì có 5 709 người.
Trong đó có 1.892 người dân đi bộ,

Đây là vấn đề rất nguy hiểm khi có bão và mưa, vừa đói vừa rét.
Ngày hôm qua, sau khi họp trên văn phòng chính phủ, đã xin ý kiến Bộ trưởng.
Xin ý kiến bí thư tỉnh Hà Nam sẽ chưng dụng các nhà văn hóa và sử dụng các phương tiện có thể.
Đại tá Nguyên nói.
Cũng theo ông Nguyên, lực lượng công an rất chủ động, sử dụng cả xe chở quân.
xe chở vũ khí để đưa đồng bào vào các nhà văn hóa.
Đến thời điểm bão vào, sẽ yêu cầu giám đốc công an các tỉnh chỉ đạo.
Các chốt cho dừng toàn bộ các hoạt động đi lại của người dân, nhất là người dân di chuyển từ phía Nam ra.
Câu chuyện là một mình lực lượng công an thì không giải quyết được chỗ ở.
Ăn uống, lực lượng công an có thể giải quyết được.
Nhưng sau bão sẽ di chuyển người dân về địa phương thế nào để an toàn nhất?
Chúng tôi đã yêu cầu các điểm đầu mối, giám đốc công an các tỉnh có đồng bào đang tạm trú tạm vắng.
và giám đốc công an ở địa phương, điểm đến của đồng bào kết nối với nhau.
Trên cơ sở chỉ đạo của chính phủ và ubnd các tỉnh thì sẽ giải quyết được triệt đề vấn đề này.
Đại tá Nguyên chia sẻ.
Ubnd tỉnh Ninh Bình chỉ đạo các sở, ngành, huyện Kim Sơn khẩn trương triển khai các biện pháp hộ đê.
Ở những đoạn sạt lở, kiên quyết cứu đê bằng các biện pháp có thể để ngăn chặn tình trạng vỡ đê.
Nhằm bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản, diện tích sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Của hàng ngàn hộ dân phía bên trong đê.
Trước khi bão vào đất liền, tất cả các phương tiện tàu thuyền từ vùng biển Kim Sơn đã vào nơi an toàn.
Trước đó, tỉnh đã chỉ đạo các địa phương kiểm tra, bảo vệ các tuyến đê sung yếu.
Để đảm bảo an toàn cho đê điều và phục vụ sản xuất.
Tại huyện Kim Sơn đã thu hoạch trên 1 trên tổng số hơn 8 hectare lúa màu.
Lượng nước trong đồng đã được tiêu ở mức độ phù hợp để phòng ngập úng.
Các địa phương thực hiện công tác bốn tại chỗ, tổ chức lực lượng sẵn sàng cứu hộ cứu nạn khi cần thiết.
Tỉnh yêu cầu các huyện, thành phố trực tiếp xuống cơ sở, nhất là vùng ven biển đôn đốc cán bộ.
Và nhân dân khẩn trương thực hiện đúng yêu cầu của tỉnh đề ra cho công tác phòng chống bão.